Cuộc thi báo chí con người và biến đổi khí hậu năm 2019 nhằm ghi nhận, tuyên dương các phóng viên, biên tập viên, cá nhân.
Tích cực tham gia đóng góp trong công tác tuyên truyền, vận động về giảm thiểu và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Khen thưởng những tác giả, tác phẩm báo chí chất lượng cao, có sức lan tỏa lớn, góp phần nâng cao nhận thức cộng đồng.
Về các hoạt động thích ứng và giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu.
Sau 2 tháng phát động, ban tổ chức đã trao giải cho 10 tác phẩm xuất sắc nhất từ 60 tác phẩm báo chí tham dự.
Thuộc các thể loại báo hình, báo giấy và báo điện tử.
Cũng trong khuôn khổ chương trình đã diễn ra buổi tọa đàm tăng cường năng lực truyền thông về thích ứng với biến đổi khí hậu.